Khi dịch nCoV vẫn đang có những diễn biến rất phức tạp, thì việc chính quyền nhận được sự đồng hành từ phía người dân sẽ làm tăng thêm hiệu quả của công tác phòng chống dịch.
Bên cạnh đó, phần nào giảm tải những áp lực mà ngành y phải gánh vác trong thời gian qua.
Câu chuyện ngay sau đây chúng tôi muốn giới thiệu tới quý vị và các bạn sẽ phần nào làm rõ hơn về vấn đề này.
Trước tình hình phức tạp của dịch bệnh viêm phổi cấp do virus ncov gây ra.
Người dân thành phố Hà Nội cùng các cấp chính quyền trên địa bàn thành phố đã thực hiện những biện pháp chủ động phòng ngừa, đặc biệt bám sát diễn biến của dịch.

Cháu thì được nghỉ học hết, nói chung là xóm ngõ là cũng chấp hành tốt những vấn đề về khẩu trang này rồi là sạch sẽ ngõ xóm, nói chung là cô thấy cũng tinh thần là hưởng ứng cái chuyện là để chống cái dịch cúm lần này. Thế thì các cháu nó cũng khuyến cáo là mẹ mà đi ra ngoài chợ hoặc là đi ra ngoài những nơi công cộng.
Thì mẹ phải đeo khẩu trang.
Nếu mà mẹ đi tiếp xúc với các vận dụng mà chẳng hạn như là nắm cửa hoặc là đồ dùng.
Thứ thì mẹ phải rửa tay bằng xà phòng và nước sạch.
Còn ở nhà thì mẹ phải vệ sinh nhà cửa phải sạch sẽ.
Tự xác định là địa bàn có nguy cơ xâm nhập dịch cao.
Quận Đống Đa, thành phố Hà Nội đã triển khai cách ly các trường hợp nghi nhiễm.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, vệ sinh môi trường, phun khử khuẩn các khu vực.
Có 33 trường hợp từ Trung Quốc trở về trong ngày gần đây.
Hiện nay là đang cách ly tại 8 phường, trong đó có 29 người Trung Quốc và 4 người Việt Nam.
Hiện nay đã làm đầy đủ các phường đều đã ra quyết định.
Thực hiện cách ly theo đúng quy định tại Nghị định 101 của năm 2010 của Thủ tướng Chính phủ.
Trang thiết bị cho đội ngũ y tế đã được chuẩn bị sẵn sàng.
Tuy nhiên, vẫn còn những khó khăn mà địa phương gặp phải tại thời điểm này.
Thứ nhất là cũng tình hình chung trên địa bàn toàn thành phố.
Hiện nay là cái bộ trang phục bảo hộ cho các đội phòng chống dịch hiện nay đang thiếu.
Đặc biệt là cái bộ trang phục chuyên dụng, bộ Tyvek.
Thứ hai là cái số lượng khẩu trang hiện nay là theo cái cơ số cần mua.
Hiện nay là trên thị trường không có nên là cũng rất khó khăn.
Thứ ba là cái hóa chất mà để phục vụ cho công tác khử khuẩn hiện nay là.
Tính đến giờ phút này thì tại trung tâm chỉ còn 180 kg.
Để phun diện rộng trên tất cả các cơ sở, cơ quan xí nghiệp trên địa bàn là sẽ thiếu.
Trong thời gian tới, cơ sở mong muốn sẽ được nhanh chóng bổ sung các thiết bị.
Vật tư nhằm đảm bảo công tác phòng chống dịch bệnh đạt hiệu quả cao nhất.